Nhằm động viên tinh thần các cán bộ công nhân viên không có điều kiện ăn Tết cùng gia đình.
Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương đã tổ chức thăm hỏi, tặng quà cơ quan khu công nghiệp đóng trên địa bàn tỉnh.
Với mục tiêu không để công nhân, viên chức, người lao động nghèo nào trên địa bàn không có Tết.
Tạo điều kiện để các gia đình đón xuân vui tươi ấm áp.
Nhân dịp này, Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương đã tặng 10 suất quà.
Trị giá mỗi xuất quà là 700.000 đồng cho các công nhân có hoàn cảnh khó khăn không thể về quê ăn Tết.
Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương cũng đã đi thăm, tặng quà các y bác sĩ đang trực tại Bệnh viện Phụ sản Hải Dương.
Và thăm tặng quà cán bộ, công nhân công ty môi trường đô thị thành phố Hải Dương.
Trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, các cấp công đoàn tỉnh Hải Dương đã phối hợp với chính quyền.
Và chuyên môn đồng cấp cùng với chủ doanh nghiệp đã thăm hỏi, động viên và tặng quà Tết.
Cho trên 5.300 công nhân lao động với tổng số tiền trên 2,4 tỷ đồng.